Bộ Chính trị vừa ban hành quy định số 11 về trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy trong việc tiếp dân, đối thoại trực tiếp với người dân và xử lý những phản ánh, kiến nghị của dân.
Theo đó, người đứng đầu cấp ủy phải trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo công tác tiếp dân, xử lý giải quyết phản ánh, kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của dân.
Thực hiện nghiêm việc tiếp dân, đối thoại và xử lý, giải quyết những phản ánh, kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của dân theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Việc tiếp dân, đối thoại và xử lý, giải quyết những phản ánh, kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của người dân phải tôn trọng, lắng nghe ý kiến.
Nguyện vọng của người dân, dân chủ, công tâm, khách quan, kịp thời, đúng phạm vi thẩm quyền, trình tự thủ tục đơn giản, tạo thuận lợi cho người dân.
Bảo mật thông tin, bảo đảm an toàn cho người phản ánh, kiến nghị, khiếu nại, tố cáo theo quy định.
Về trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, quy định nêu rõ trực tiếp thực hiện việc tiếp dân, kịp thời đối thoại khi cần thiết và xử lý.
Giải quyết các phản ánh, kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của người dân theo thẩm quyền, kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc tiếp dân và xử lý, giải quyết phản ánh của người dân.
Ban hành và tổ chức thực hiện nội quy, quy chế tiếp dân, phối hợp với các cơ quan tổ chức bảo đảm trật tự, an toàn cho việc tiếp dân.
Về thời gian tiếp dân, mỗi tháng, người đứng đầu cấp ủy cấp tỉnh, cấp huyện.
Tiếp dân ít nhất một ngày, người đứng đầu cấp xã tiếp dân ít nhất 2 ngày và tiếp đột xuất trong các trường hợp vụ việc phức tạp, nổi cộm, kéo dài hoặc có thể gây hậu quả nghiêm trọng.